Tại tỉnh Thanh Hóa, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam vừa phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tổ chức Lao động Quốc tế tại Việt Nam tổ chức diễn đàn nâng cao kỹ năng lao động trong khu vực hợp tác xã.
Tham gia diễn đàn có Liên minh hợp tác xã của 31 tỉnh thành phố và các hợp tác xã tiêu biểu trong cả nước.
Diễn đàn nâng cao kỹ năng lao động trong khu vực hợp tác xã tập trung thảo luận để làm rõ các nội dung.
Về kỹ năng lao động Việt Nam và xu hướng cung cầu lao động trong tương lai.
Thực trạng việc làm đáp ứng yêu cầu hội nhập và cách mạng công nghiệp 4.0, hiện nay cả nước có trên 119.000 tổ hợp tác, 26.400 hợp tác xã và 100 liên hiệp hợp tác xã.
Thu hút hơn 8,1 triệu thành viên, chủ yếu là đại diện hộ cá thể ở địa bàn nông thôn.
Chiếm 33% tổng số hộ cá thể ở địa bàn nông thôn, tác động trực tiếp đến đời sống, thu nhập và sức mua của gần 30 triệu người.